Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng dùng dao đâm chết người sau khi xảy ra mâu thuẫn tại một quán ăn đêm.
Ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 12, sau bữa nhậu, Lưu Hải Dương cùng với nhóm bạn đi ăn đêm.
Thì gặp nhóm của Lê Công Tuấn tại quán.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Tuấn trở về nhà lấy dao, quay trở lại đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương khiến Dương tử vong.
Đối tượng Tuấn từng có tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản.